Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng vừa ban hành quyết định từ 12 giờ trưa nay ngày 16 tháng 9.
Hà Nội cho phép mở hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán mang về.
Kinh doanh văn phòng phẩm tại các quận huyện chưa ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng.
Vậy quận huyện nào tại Hà Nội được bán hàng ăn uống mang về?
Chi tiết như sau.
Theo thống kê, các quận huyện không ghi nhận ca mắc cộng đồng từ ngày 3 tháng 9 gồm.
Ba Đình, Bắc Từ Liêm, Hà Đông, Hoàn Kiếm, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ, Ba Vì, Chương Mỹ, Đan Phượng, Đông Anh, Gia Lâm, Hoài Đức, Mê Linh, Mỹ Đức, Phúc Thọ, Phú Xuyên, Quốc Oai, Sóc Sơn, Thạch Thất, Thanh Oai, Thanh Trì, Ứng Hòa, thị xã Sơn Tây.
Các quận huyện còn lại đều ghi nhận các ca mắc covid mười chín trong cộng đồng giải rác.
Như vậy, các quận huyện không ghi nhận ca mắc covid mười chín mới trong cộng đồng từ ngày 3 tháng 9 đến nay.
Có thể sẽ được mở lại một số cơ sở kinh doanh theo quy định.
Cụ thể, cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm, sách, thiết bị, đồ dùng học tập.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ sửa chữa phương tiện giao thông, điện tử, điện lạnh và đồ gia dụng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Chủ các cơ sở kinh doanh dịch vụ phải cam kết và chịu trách nhiệm thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.